Tỉnh Thanh Hóa vừa tổ chức lễ meeting hưởng ứng phong trào.
Vệ sinh yêu nước nâng cao sức khỏe nhân dân năm 2000.
Với chủ đề vệ sinh phòng chống dịch COVID-19.
Nhằm kêu gọi cộng đồng tiếp tục chung tay thực hiện các biện pháp.
Vệ sinh thiết thực, hiệu quả để phòng chống dịch.
Ngành y tế tỉnh Thanh Hóa đề nghị mọi tổ chức và cá nhân.
Tiếp tục có các hành động cụ thể, thực hiện tốt yêu cầu vệ sinh phòng chống dịch bệnh.
Tập trung đẩy mạnh các hoạt động truyền thông nhằm nâng cao nhận thức.
Của người dân về vai trò của vệ sinh cá nhân, tầm quan trọng của nước sạch.
Và vệ sinh môi trường, giảm thiểu chất thải nhựa.
Thường xuyên tổ chức thực hiện các hoạt động vệ sinh môi trường kết hợp.
Với phòng chống dịch bệnh, xây dựng nếp sống văn minh, khỏe, đẹp.
Các cơ sở y tế tiếp tục là những hạt nhân trong hoạt động giám sát.
Phát hiện sớm các ca bệnh đầu tiên, bảo đảm ngăn chặn triệt để.
Không để dịch lây lan ra cộng đồng.
Sau lễ meeting, các đại biểu đã tham gia diễu hành cổ động.
Trên nhiều tuyến phố chính của thành phố Thanh Hóa.